Chương trình Kết nối ASEAN của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 2 vừa qua,
Các bộ trưởng ngoại giao các nước ASEAN đã tổ chức hội nghị hẹp tại Singapore.
Đây là hội nghị cấp bộ trưởng ngoại giao đầu tiên của ASEAN do Singapore chủ trì trong năm 2020.
Năm thứ ba triển khai cộng đồng ASEAN.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã dẫn đầu đoàn Việt Nam tham dự hội nghị này.
Các bộ trưởng đã kiểm điểm việc triển khai kết quả hội nghị cấp cao ASEAN 31.
Xác định trọng tâm ưu tiên hợp tác ASEAN hai nghìn hai mươi.
Định hướng quan hệ đối ngoại của ASEAN.
Tăng cường vai trò trung tâm của ASEAN trong các tiến trình khu vực.
Và trao đổi về các vấn đề khu vực, quốc tế cùng quan tâm.
Với chủ đề ASEAN 2018 là xây dựng một ASEAN tự cường và sáng tạo.
Các bộ trưởng kiến nghị lãnh đạo cấp cao thông qua tuyên bố tầm nhìn các lãnh đạo ASEAN.
Về một ASEAN tự cường và sáng tạo và tuyên bố các lãnh đạo về hợp tác an ninh mạng.
Trao đổi về quan hệ đối ngoại của ASEAN, các bộ trưởng nhất trí.
ASEAN cần đoàn kết, thống nhất, cần nâng cao hiệu quả các cơ chế do ASEAN thành lập và dẫn dắt.
Trong trường hợp một hai nước ASEAN bị ảnh hưởng, cả 10 nước cần thể hiện tình đoàn kết.
Các bộ trưởng nhất trí với các đề xuất về triển khai đàm phán thực chất ASEAN Trung Quốc.
Về Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Chỉ đạo các quan chức cấp cao tổ chức thành công vòng đàm phán đầu tiên tại Việt Nam trong tháng 3 năm.
cũng tại hội truyền thông
Hội nghị, đoàn Việt Nam do Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh dẫn đầu.
Đã tham dự hội nghị và có nhiều đóng góp thực chất và cụ thể vào các nội dung thảo luận.
Kết thúc hội nghị, Singapore, Chủ tịch ASEAN 2018, đã ra tuyên bố báo chí.
Phản ánh những nội dung và kết quả chính của hội nghị.
Indonesia vừa trục xuất tổng cộng 55 người Trung Quốc ra khỏi nước này.
đây là những người bị tình nghi
Tình nghi là liên quan đến các vụ lừa đảo qua mạng.
Các vụ lừa đảo có tổng số tiền lên tới 30 triệu nhân dân tệ.
Tức khoảng 4,7 triệu đô la Mỹ. Nạn nhân giải rác ở 20 tỉnh của Trung Quốc.
Trước đó, hồi tháng 6 năm ngoái, cảnh sát Trung Quốc đã cử một nhóm điều tra đến Indonesia.
Để phối hợp điều tra vụ việc này.
Đây không phải là lần đầu tiên các nhà chức trách Indonesia ra lệnh trục xuất.
Những đối tượng người Trung Quốc lừa đảo ra khỏi nước này.
Hồi đầu tháng 8 năm ngoái, Indonesia cũng đã trục xuất hơn 100 đối tượng.
Mang quốc tịch Trung Quốc có liên quan tới một đường dây lừa đảo qua mạng.
Sau khi những người này bị bắt giữ tại đây.
Tổng cộng 143 người Trung Quốc đã trục xuất về nước từ sân bay quốc tế Jakarta.
Thông qua các hãng hàng không Trung Quốc.
Có thông tin đường dây này đã lừa đảo khoảng 450 triệu đô la Mỹ từ cuối năm hai nghìn.
Bằng cách tống tiền những người ở Trung Quốc vướng vào các vụ việc pháp lý.
Đây là siêu thị mini.
Chuyên bán buôn bán lẻ hàng hóa Việt Nam tại thủ đô Viêng Chăn.
Trước đây siêu thị này chỉ bán hàng hóa Việt.
Nhưng vài năm trở lại đây, tỷ lệ hàng Việt trong siêu thị này ngày càng giảm xuống.
và hiện chỉ chiếm khoảng 40%.
Là hàng Việt không có chữ, không có dịch ra được chữ Lào.
Thành ra người Lào người ta không có đọc rõ được cái tác dụng hoặc là hạn sử dụng hoặc mọi thứ.
Một phần nữa là bên hàng Việt tôi mua là tôi phải thanh toán tiền trước.
Mọi chuyện hư hỏng hoặc bán hàng không được, hết hạn là tôi đều phải.
Chịu toàn bộ trách nhiệm.
Cái thành ra giá cả thì bây giờ mỗi lúc một tăng, cái lãi suất của tôi nó được thấp.
Bây giờ là tôi hạn chế và giảm bớt, mang lên không có được nhiều hơn xưa nữa.
Cũng theo chị Huỳnh Thị Lệ Hải, các doanh nghiệp Việt Nam cần thay đổi cách thức làm ăn.
Nếu thực sự muốn đưa hàng hóa Việt Nam thâm nhập mạnh vào thị trường Lào.
Nếu như mà muốn đưa được hàng Việt vào Lào.
Thì các doanh nghiệp bây giờ như nhà sản xuất bây giờ phải hỗ trợ.
Hỗ trợ là dịch qua chữ Lào hoặc là để hàng ký gửi để làm quen.
Để tất cả các quầy thị trường để cho người ta làm dần dần quen lại dần.
Các chuyên gia cho rằng nguyên nhân không phải do người Lào không thích hàng Việt.
Mà hàng hóa Việt Nam chưa đáp ứng được nhu cầu của thị trường.
Hoặc do phương thức thanh toán vẫn còn hạn chế.
Những nguyên nhân như đường xa, chất lượng đường xá chỉ là một phần.
Nhưng theo tôi, chúng ta vẫn có thể khắc phục được. อ ยู่ใน ซอ ง กระดาษนั้น ผ
Các doanh nghiệp Việt Nam cần tăng cường quảng bá.
คน ลาว นี่ ข อโทษ Giới thiệu sản phẩm để thu hút người tiêu dùng Lào.
Một yếu tố nữa cũng rất quan trọng là phương thức thanh toán.
Và tạo lòng tin giữa các đối tác thương mại. 15 ดี ที่สุ ด
Những nguyên nhân này đang cản trở quan hệ thương mại giữa hai nước.
Mới đây tại Hà Nội, nhóm phụ nữ cộng đồng ASEAN tại Hà Nội.
Đã có cuộc gặp gỡ giao lưu tại buổi tiệc trà thân mật.
Do bà Catherine Wong Xiao Ping, đại sứ Singapore tại Việt Nam đăng cai tổ chức.
Tham dự cuộc gặp có Đại sứ Nguyễn Nguyệt Nga, phu nhân Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Phạm Bình Minh.
Chủ tịch danh dự nhóm phụ nữ cộng đồng ASEAN tại Hà Nội.
Cùng các thành viên nhóm là các phu nhân và cán bộ nữ của Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Và của các nước ASEAN tại Hà Nội.
Cuộc gặp lần này có ý nghĩa đặc biệt hướng tới kỷ niệm 3 năm thành lập.
Nhóm phụ nữ cộng đồng ASEAN tại Hà Nội.
Các thành viên đã cùng nhau điểm lại các hoạt động của nhóm kể từ khi thành lập.
vào tháng 8 năm 2015, trao đổi kế hoạch hoạt động trong thời gian tới.
Và một số vấn đề liên quan tới công tác tổ chức và hoạt động.
Với những thành công.
Và kinh nghiệm rút ra từ các hoạt động sôi nổi tích cực.
Và có nhiều ý nghĩa trong thời gian qua.
Nhóm nhất trí và khẳng định quyết tâm trong thời gian tới.
Sẽ tiếp tục đẩy mạnh hoạt động, góp phần tăng cường sự hiểu biết về cộng đồng ASEAN.
Cũng như đóng góp và tham gia ngày càng nhiều trong tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Chúng tôi tiếp tục là tăng cường sự gắn kết đó và gặp gỡ thường xuyên.
Nhưng mà hoạt động sẽ phải có cái sáng tạo hơn.
Hình thức sẽ nhiều cái và chúng tôi sẽ muốn là.
Cùng gắn kết với cả cái câu chuyện về quảng bá doanh nghiệp Việt Nam.
Sẽ cố gắng là thông qua các hoạt động này tổ chức gắn kết với các địa điểm của các doanh nghiệp.
Địa điểm của những nghệ nhân Việt Nam hay là những nơi mà cần biết.
Và chúng tôi cũng tăng cường là thúc đẩy tiếp đưa bạn bè và nhất là ASEAN.
Là đến với cả các cái vùng sâu vùng xa để tiếp tục giúp cho bà con.
Thì hoạt động phải ý nghĩa, nó phải gắn kết.
Vừa cho để bà con chúng ta biết về ASEAN.
Nhưng mà cũng thực sự là phải đem lại cái thiết thực.
Cũng nhân dịp này.
Các thành viên của nhóm phụ nữ cộng đồng ASEAN tại Hà Nội.
Đã được bà Catherine Wong Shopping giới thiệu những nét đặc sắc trong văn hóa ẩm thực của Singapore.
Thưa quý vị, năm 2018 được đánh giá là một năm quan trọng đối với quốc đảo Singapore.
Bởi nước này vừa đảm nhiệm chức chủ tịch luân phiên ASEAN.
Đồng thời là quốc gia điều phối quan hệ ASEAN Trung Quốc.
Với chủ đề Một ASEAN tự cường và sáng tạo.
Cho năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Singapore muốn thể hiện vai trò là một trung tâm kinh tế sáng tạo hàng đầu ở khu vực và thế giới.
Tuy nhiên, trong bối cảnh châu Á Thái Bình Dương đang có những diễn biến an ninh phức tạp.
Và sự cạnh tranh ảnh hưởng nước lớn quyết liệt.
Việc treo lái ASEAN mang đến nhiều cơ hội nhưng cũng không ít thách thức cho Singapore.
Tại lễ nhận chức Chủ tịch Luân phiên ASEAN năm hai nghìn.
Singapore thông báo trọng tâm hợp tác của ASEAN.
Là nắm lấy tương lai.
Hướng tới một cộng đồng ASEAN tự cường và sáng tạo.
Với ưu tiên xây dựng một ASEAN tự cường, giữ vững vai trò trung tâm.
Thúc đẩy sáng tạo công nghệ.
Đồng thời khẳng định quyết tâm đảm đương tốt nhiệm vụ điều hành của nước chủ tịch.
Phối hợp chặt chẽ với các nước thành viên ASEAN và các đối tác.
Để đem lại những kết quả hợp tác thiết thực.
Đóng góp hiệu quả cho việc hiện thực hóa các mục tiêu của tầm nhìn cộng đồng ASEAN.

Nhằm đảm bảo vai trò trung tâm của ASEAN.
Cũng như sự năng động của khu vực trước những cơ hội và thách thức.
Chủ tịch Singapore sẽ tập trung vào hai mục tiêu: tự cường và sáng tạo.
Singapore sẽ tiếp tục thúc đẩy và duy trì trật tự khu vực dựa trên các nguyên tắc.
Qua đó giúp ASEAN giải quyết tốt hơn những thách thức an ninh mới nhất.
Những thách thức an ninh mới nổi như an ninh mạng, tội phạm xuyên quốc gia và khủng bố.
Chúng ta thường phải đối mặt với nhiều vấn đề.
Như tệ nạn xã hội, thiên tai, các vấn đề trên internet, nạn khủng bố.
Vậy điều quan trọng là chúng ta nên phát triển cộng đồng ASEAN trở nên mạnh mẽ và đoàn kết hơn.
Trong việc ứng phó với các vấn đề trên.
Bên cạnh đó, Singapore cũng sẽ thúc đẩy hội nhập kinh tế và tăng cường kết nối khu vực.
Giúp ASEAN trở nên thịnh vượng và tăng cường khả năng cạnh tranh.
Đồng thời trong năm 2018, Singapore muốn thể hiện sự khác biệt so với các nước chủ tịch ASEAN khác.
Với việc tập trung vào các lĩnh vực mới mẻ như công nghệ số.
Thương mại điện tử, xây dựng thành phố thông minh.
Như chúng ta đều biết, công nghệ hỗ trợ cuộc sống của chúng ta.
Nhưng cũng có những ảnh hưởng nhất định.
Chúng tôi muốn tìm hiểu về việc chúng ta sử dụng công nghệ như thế nào để cải thiện cuộc sống.
Các phương thức áp dụng công nghệ tiên tiến vào thực tiễn và nâng cao hiệu quả sản xuất.
Chúng tôi mong muốn cộng đồng ASEAN sẽ luôn hướng tới những đột phá mới trong công nghệ.
Và đồng thời cập nhật với xu hướng phát triển công nghệ mới.
Ngoài ra, chúng tôi cũng hy vọng sẽ tạo nên một cộng đồng những thành phố thông minh tại khu vực Đông Nam Á.
Bản thân Singapore đang phát triển chương trình quốc gia thông minh.
Và chúng tôi mong muốn giới thiệu chương trình này tới các quốc gia khác trong khu vực.
Hiện nay, trình độ công nghệ thông tin của các quốc gia thành viên ASEAN đã đạt được tầm cao nhất định.
Việc Singapore một lần nữa dẫn dắt thúc đẩy kinh tế số và thương mại điện tử.
Ngày càng mang ý nghĩa quan trọng cả trước mắt cũng như lâu dài.
Đáng chú ý.
Trong năm 2018 cũng đánh dấu kỷ niệm 45 năm quan hệ ASEAN Nhật Bản.
Năm năm diễn đàn khu vực ASEAN.
Với tư cách Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Singapore sẽ tiếp tục thúc đẩy hợp tác tại những diễn đàn do ASEAN lãnh đạo.
Như ASEAN cộng 1, ASEAN cộng 3, Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN, Hội nghị cấp cao Đông Á.
Nhiều chuyên gia đánh giá Singapore với khả năng ngoại giao điêu luyện bậc nhất trong khu vực.
Thường được đánh giá là chủ tịch ASEAN hoạt động hiệu quả nhất.
Về những hành động cụ thể, chúng ta lâu nay vẫn thường trao đổi về những vấn đề to lớn như chính trị.
Phát triển môi trường kinh tế. Nhưng vấn đề thúc đẩy thương hiệu ASEAN dường như chưa được chúng ta chú trọng nhiều.
Người dân trong khu vực ASEAN nên được cung cấp thêm những thông tin về khu vực.
Tôi nghĩ rằng điều này nên là một phần trong kế hoạch hành động.
Để người dân trong khu vực ASEAN cảm thấy tự hào hơn vì mình là một phần của cộng đồng này.
Có thể thấy Singapore tiếp quản cương vị chủ tịch ASEAN.
Từ tay Philippines đúng vào dịp kỷ niệm 50 năm hiệp hội.
Khiến trọng trách đối với chính phủ của Thủ tướng Lý Hiển Long càng trở nên nặng nề hơn.
Đây cũng là lần thứ tư Singapore đảm nhiệm vai trò quan trọng này.
Vâng, Singapore chắc chắn có một năm chủ tịch bận rộn với nhiều thách thức.
Tuy nhiên, với kinh nghiệm của một trong những nước thành viên sáng lập ASEAN.
Chúng ta hãy cùng tin rằng Singapore có thể chuyển hóa thách thức thành cơ hội.
Để đưa ASEAN tiếp tục hành trình hướng tới hòa bình và phát triển thịnh vượng.
Còn bây giờ, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến với Thái Lan.
Thưa quý vị, khi đến với đất nước này, có một sản phẩm tinh tế đặc trưng.
Nhưng cũng hết sức gần gũi với du khách, đó chính là đồ lụa Thái.
Đặc biệt là thứ lụa tơ tằm dệt tay truyền thống.
Và có một địa điểm mà các bạn chắc chắn sẽ không thể nào bỏ qua.
Khi nghĩ đến lụa Thái là bảo tàng Jim Thompson House.
Jim Thompson House là một bảo tàng nhỏ nằm gần trung tâm mua sắm quảng trường Siam.
Ở Bangkok, Thái Lan.
Trước đây nó là nhà của Jim Thompson.
Một cựu kiến trúc sư người Mỹ và kinh doanh vải dệt ở Thái Lan.
Sau này, khu nhà của ông được chuyển thành bảo tàng.
Mở cửa đón các du khách đến thăm và tìm hiểu ngành dệt lụa Thái Lan.
Cũng như những bí ẩn xoay quanh cuộc đời của chính Jim Thompson.
Dưới bóng mát của những tán cây xung quanh, du khách sẽ ấn tượng với vẻ ngoài của ngôi nhà.
Bởi lối trang trí trang nhã ngay từ lối vào tiền sảnh.
Chính lối kiến trúc độc đáo trong ngôi nhà truyền thống Thái.
Và là một sự khởi đầu để Jim Thompson ghi dấu phong cách.
Đông Tây kết hợp lan tỏa khắp ngôi nhà.
Sự bố trí ánh sáng thông minh sẽ lôi cuốn ánh nhìn của du khách góc tường.
Nơi trưng bày tượng Phật đứng của thế kỷ 17 và bức tượng gỗ được khắc bằng tay.
Phía trên đầu du khách là những tia sáng long lanh từ chiếc đèn chùm của Bỉ trên trần nhà.
Trong khi đó dưới sàn nhà được lát bằng đá cẩm thạch ý.
Làm nổi bật vẻ đẹp của gỗ trên tường nhà và cầu thang.
Bước lên tầng trên, du khách sẽ được chào đón bằng hàng loạt đồ trang trí treo tường.
Được Jim Thompson mua từ những ngôi chùa khác nhau.
Như những bức tranh tường ngày xưa.
Nó kể về những câu chuyện trước kia của Đức Phật.
Và cuộc sống hiện tại cũng như hành trình khai sáng tâm hồn của Đức Phật.
Từ đây đi về phía bên phải và du khách sẽ thấy tượng đá sa thạch hình Đức Phật bảo vệ lối vào bếp Thái.
Nơi trưng bày bộ sưu tập đồ gốm Benjarong tinh tế.
Khi đi lang thang từ phòng này sang phòng khác.
Du khách sẽ không thể không ngưỡng mộ chủ nghĩa chiết trung của Jim Thompson.
Và sự chú ý tỉ mỉ đến từng chi tiết.
Sự cảm nhận tinh tế của ông và kiến thức sâu rộng trong nghệ thuật chiếu sáng của Đông Nam Á.
Thông qua các món đồ cổ quý hiếm và nghệ thuật sắp đặt trong mỗi căn phòng.
Làm phong phú thêm không gian tổng thể chứ không chỉ thể hiện sự giàu có của ông.
Nhưng quan trọng nhất đó chính là Jim Thompson còn đóng góp rất lớn trong việc làm sống dậy ngành tơ lụa Thái Lan.
Vì thế du khách sau khi tham quan ngôi nhà sẽ được giới thiệu về ngành lụa truyền thống của Thái Lan.
Không khỏi trầm trồ khi quan sát những công đoạn để cho ra một tấm lụa tinh xảo.
Qua đôi bàn tay khéo léo của những người thợ lành nghề ở đây.
Bảo tàng Jim Thompson là cơ hội để du khách có thể tìm hiểu một con người huyền thoại.
Hiểu về con đường phát triển của tơ lụa Thái, chiêm ngưỡng các bộ sưu tập độc đáo.
Nếu có dịp đến đất nước xinh đẹp này.
Bảo tàng Jim Thompson chắc chắn sẽ là một điểm đến vô cùng thú vị dành cho các bạn.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.